Bên lề hành lang Quốc hội, phiên thảo luận sáng nay về dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng điều quan trọng là việc sắp xếp số lượng cấp phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân các cấp phải bảo đảm tính phù hợp, qua đó nâng cao chất lượng đội ngũ này.
Cái ý kiến của đại biểu Quốc hội thì có khác nhau ở cái góc nhìn của mỗi người.
Ở địa phương này thì cho rằng ấy là cái số lượng cấp phó như vậy là phù hợp, nhưng ở địa phương khác ấy thì cho rằng số lượng cấp phó như thế là không phù hợp.
Chính vì vậy là cái góc nhìn của họ nó khác nhau. Vấn đề là làm sao là quy định của các đạo luật ấy phải hướng đến cái sự phân hóa cái quy phạm pháp luật.
Có rất nhiều cái đại biểu ý kiến thì cho rằng là.
Đều trên cái cơ sở hiến pháp và đều mong muốn rằng là cơ quan đại biểu dân cử là phải cơ quan quyền lực thực sự có thực quyền.
Mà có thực quyền thì vấn đề mà tổ chức rồi là về những cái quy định pháp luật để làm thế nào nâng cao cái hiệu quả hoạt động của Hội đồng nhân dân các cấp.
Vấn đề quan trọng là phải phân cấp cho các địa phương, tỉnh phải phân cấp cho huyện, huyện phải phân cấp cho xã.
Xã khi người ta được phân cấp.
Thì cái bộ máy đồng bộ cả chính quyền, tức là bao gồm hội đồng nhân dân, người ta giám sát ủy ban nhân dân để người ta phục vụ làm sao đó cho cái nhiệm vụ của cái chính quyền đó nó tốt lên.
Chỉ có mấy hơn 600 huyện bỏ một ông để giải quyết cái gì? Tỉnh bỏ bớt đi để giải quyết cái gì?